Trái ngược với tình hình mưa lũ tại một số địa phương, thì tại Phú Yên tình hình nắng nóng vẫn đang diễn biến rất phức tạp.
Hiện mạch nước ngầm nhiều nơi đã cạn kiệt, tình trạng thiếu nước sinh hoạt tiếp tục diễn ra trên diện rộng.
Đến nay đã có 9.325 hộ dân với trên 36.500 người tại các vùng nông thôn của tỉnh Phú Yên thiếu nước sinh hoạt trầm trọng, tăng gần 3.000 hộ so với tháng 6.
Trước tình trạng trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã trích 665 triệu đồng và đề nghị các huyện, thị xã, thành phố trích một phần kinh phí từ nguồn ngân sách dự phòng để cung cấp nước sinh hoạt cho những địa phương thiếu nước nghiêm trọng.
Công ty cổ phần môi trường đô thị Phú Yên hỗ trợ 3 xe chở nước cung cấp cho ba huyện Sông Hinh, Tuy An và thị xã Sông Cầu.
Tại huyện Tuy An, chính quyền đã vận chuyển mỗi ngày trên 260 mét khối nước, cung cấp cho hơn 3.800 hộ dân, hỗ trợ kinh phí nạo vét và khoan gần 160 giếng nước.
Cho 5 xã, nâng cấp, sửa chữa hệ thống ống dẫn nước về khu dân cư ở hai xã An Xuân và An Thạch.